Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay, thứ ba ngày 28 tháng 3 của Truyền hình Nhân dân. Mở đầu sẽ là phần tin chính có trong chương trình. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp đồng chí Bí thư kiêm đô trưởng Viên Chăn Sỉ La Vong Khút Phai Thun. Công việc thầm lặng của những người lính công binh. Chào cờ Tổ quốc, nét đẹp văn hóa công sở. Trong phần tin quốc tế, Liên quân

chiến tranh đã lùi xa hơn bốn mươi năm nhưng hậu quả của bom mìn thời chiến vẫn còn sót lại rất nhiều trong lòng đất ở tỉnh quảng trị

còn những người lính trẻ